Tiến độ cung ứng vaccine và theo tình hình dịch bệnh tại địa phương. Thưa quý vị, sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo là Nguyễn Tuấn Thanh 17 năm tù, Trần Hải Nam 11 năm tù, Hồ Phước Đại 7 năm tù cùng về tội giết người và Nguyễn Vũ Linh 1 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích. Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 4 năm 2021, Thanh và Linh cùng nhóm bạn uống bia tại quán nhậu Quốc Huy thuộc ấp Phú Hòa 2, xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Trong lúc uống bia thì đã xảy ra cự cãi giữa Linh với Nguyễn Văn Khánh sinh năm 2002, trú tại huyện Châu Thành, cũng đang có mặt tại quán.
Linh cầm chai bia đập vào đầu Khánh thì đã được mọi người can ngăn.
Trên đường trở về, nhóm của Thanh thấy nhóm thanh niên đi xe mô tô nghĩ là bạn của Khánh đuổi đánh mình cho nên Thanh đã gọi điện cho Nam và một vài người khác mang.
Đến quán bia. Khi đến nơi, Thanh đã lao vào dùng mũ bảo hiểm và thanh sắt đánh Khánh, còn Nam dùng dao bấm đâm vào Khánh nhiều nhát.
Đại cầm dao tự chế chém vào lưng khiến nạn nhân tử vong.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc các bị cáo và người đại diện hợp pháp của bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền là 149 triệu đồng.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng Nguyễn Tiến Quyết sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại số 7, ngách 275/8 Quan Nhân.
Phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m75 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Trần Nam Trường, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại 109 Khương Đình, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Cao 1m57 và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội là đối tượng Vũ Văn Tài.
Sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Kỳ, xã Bắc Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo.
Mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.